Ngoài điện thoại của trạm y tế, nhân viên y tế tại địa điểm tiêm chủng cung cấp, khi cần thiết phụ huynh có thể liên hệ với các kênh 1022 nhánh 3 vào các khung giờ 8 đến 12 giờ, 14 đến 16 giờ và buổi tối từ 19 đến 21 giờ để được hỗ trợ tư vấn.
Như vậy, về câu hỏi trẻ không có mã định danh có được tiêm vaccine phòng COVID-19 hay không, thì câu trả lời là có.
Trẻ vẫn sẽ được hỗ trợ tiêm nếu gia đình mong muốn tiêm cho trẻ.
Tuy nhiên, phụ huynh cần đảm bảo cung cấp đầy đủ thông tin của trẻ để hỗ trợ việc định danh sau này.
Tính đến hiện tại, dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là những ca mắc mới cũng như số ca nặng đã giảm sâu. Nhiều ngày gần đây không ghi nhận ca tử vong.
Điều này cho thấy hiệu quả của công tác tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 đã tạo được miễn dịch trong cộng đồng, cũng như chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ đang phát huy hiệu quả.
Tuy nhiên, ngành y tế vẫn rất thận trọng bởi còn nhiều khả năng dịch có thể bùng phát do những biến chủng mới xuất hiện trong thời gian tới.